Từ ngày 16 tháng 10 đến nay, trên địa bàn các tỉnh miền Trung có mưa to, có nơi đến rất to, kéo dài liên tục khiến cho mực nước sông suối trên địa bàn các huyện, các xã vùng cao dâng cao.
Nước chảy rất mạnh làm cho nhiều công trình tài sản hoa màu của nhà nước và nhân dân bị hư hỏng và thiệt hại.
Mưa lũ khiến hai cha con ở huyện miền núi xã Cắm Muộn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An bị cuốn trôi khi đi vớt củi.
Hiện thi thể hai nạn nhân đã được tìm thấy.
Cũng do ảnh hưởng của đợt mưa lớn, hơn 50 mét ta luy âm quốc lộ 1A đoạn qua huyện Diễn Châu, Nghệ An bị sụt lún, sạt lở.
Nhiều vị trí ở các quốc lộ, tỉnh lộ bị ảnh hưởng, nguy cơ mất an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Trong khi đó, tại Quảng Nam, mưa lớn đã làm đoạn ngầm sông Trường và nước Oa trên quốc lộ 40B từ huyện Bắc Trà My đến huyện Nam Trà My bị ngập sâu.
Tuyến đường DH5 đi về xã Trà Vân, xã Trà Vinh bị sạt lở nặng, chưa lưu thông được tại điểm gần UBND xã Trà Vinh.
Nước lớn làm khu vực suối Ông Đề trên tuyến đường xã Trà Đơn, xã Trà Leng không lưu thông được.
Trước tình hình mưa to kéo dài gây ngập úng và sạt lở nhiều địa phương trên địa bàn, đe dọa đến sự an toàn của người dân.
Chính quyền các cấp của huyện Nam Trà My đã huy động các lực lượng tiến hành di rời được 147 hộ trên 605 người.
Ở những nơi có nguy cơ sạt lở và ngập.
Lụt, lực lượng công an các xã vùng cao đã tích cực khẩn trương hỗ trợ người dân di rời đến khu vực an toàn.
Mưa lớn cũng làm nhiều tuyến đường giao thông tại Quảng Bình bị chia cắt.
Các đơn vị công an cũng đã cử lực lượng chốt chặn tại các ngầm tràn, đoạn đường hiểm yếu.
Di rời người dân vùng nguy hiểm, sạt lở đến nơi an toàn và hướng dẫn các địa phương chủ động ứng phó.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của mưa lũ với phương châm 4 tại chỗ.
Theo thống kê, toàn tỉnh có 39 điểm nguy cơ sạt lở cao tại 7 huyện, thị xã với tổng số 501 hộ trên 1.903 khẩu.
Cần di rời để tránh sạt lở đất.
Hiện lực lượng công an vẫn đang tiếp tục có mặt để hỗ trợ người dân ở vùng nguy hiểm di rời đến nơi an toàn.
Cũng do mưa lớn kéo dài, khoảng 2 giờ sáng ngày 17 tháng 10, tại xóm Tát, xã Tân Minh, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất, vùi lấp, làm sập hoàn toàn ngôi nhà của ông Lò Văn San.
Sinh năm 1952, hậu quả làm ông San tử vong, ba người thân của ông bị thương.